Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Bạc Liêu.
Tìm hiểu về tình hình phát triển kinh tế xã hội, việc chăm lo đời sống nhân dân, chăm sóc và bảo vệ trẻ em của tỉnh.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị trong thời gian tới, Bạc Liêu cần chú trọng.
Quan tâm hơn nữa đến các vấn đề về biến đổi khí hậu, nhất là vấn đề sạt lở và xâm nhập mặn.
An ninh quốc phòng, các bức xúc xã hội, nhất là bạo lực trẻ em và các tệ nạn xã hội.
Sắp xếp bộ máy tinh gọn, xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch, vững mạnh, chăm lo đầu tư về y tế.
Giáo dục và xây dựng đội ngũ trí thức, chăm lo cho gia đình chính sách và làm tốt công tác an sinh xã hội.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng một số cơ quan, doanh nghiệp đã trao tặng.
Căn nhà tình thương, 200 xuất quà và học bổng tặng cho học sinh, trao 50 xuất quà tặng cho gia đình chính sách.
Hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.